Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong mùa tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2020-2021 vừa qua,
Theo công bố của nhiều tỉnh, bên cạnh những ngôi trường công lập có điểm chuẩn rất cao, từ 30 đến 40 điểm.
Thì vẫn tồn tại một số trường lại chỉ cần tuyển học sinh không bị điểm liệt.
Thì dù chỉ ở mức 0,58 điểm một môn vẫn đỗ.
Hiện tượng điểm trúng tuyển thấp chạm đáy đã khiến cho nhiều người cảm thấy.
Dường như đang có vấn đề chưa hợp lý trong cách tổ chức và phân luồng thí sinh.
Giữa cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông hiện nay.
Theo điểm chuẩn lớp 10 công lập của tỉnh Thanh Hóa, với 88 trường trung học phổ thông.
Trong khi một số trường top đầu lấy tới gần 35 điểm.
Thì cũng lại có tới 16 trường lấy từ 10 điểm trở xuống.
Thậm chí ở một số trường, thí sinh chưa được một điểm một môn vẫn trúng tuyển.
Thì có những trường là nó đăng ký thì dư, nhưng khi đi thi thì lại bằng hoặc là ít hơn.
Cho nên là trừ những em điểm dưới chuẩn thì lấy đến em cuối cùng thì nó có một vài em là thấp nhất.
Là có cái con số như các bạn đã biết.
Thanh Hóa không phải là cá biệt.
Việc tranh lệch lớn về điểm chuẩn lớp 10 công lập cũng diễn ra ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Thậm chí ngay cả ở các thành phố lớn.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cũng có trường chỉ lấy với mức điểm trung bình mỗi môn là từ 2,5 cho đến 3 điểm.
Theo các chuyên gia, điều này phản ánh một thực trạng, đó là khoảng cách về chất lượng giáo dục.
Đang không đồng đều giữa các vùng miền và ngay cả trong nội bộ tỉnh thành.
Thanh Hóa có thể xem như là một Việt Nam thu nhỏ.
Có sự chênh lệch những cái vùng sâu vùng xa, cái điều kiện tuyển được giáo viên giỏi cũng là khó.
Điều kiện kinh tế xã hội của bà con rất là khó khăn.
Có cái trẻ chắc gì đã được đi học toàn thời gian, hay các cháu vẫn đi làm một buổi đi làm buổi đi học.
Những các cái này thì nó ảnh hưởng đến cái chất lượng giáo dục là cái điều chắc chắn.
Không thể vì không tuyển đủ mà lấy hết thí sinh, thậm chí mức điểm chạm đáy.
Thay vào đó, cần có tư vấn, định hướng cho các em để tránh lãng phí về thời gian, công sức.
Khi tiếp tục theo học đến hết cấp 3 rồi mới quay trở lại học nghề.
Các nhà trường này phải chọn lọc để có cái tư vấn cho các em.
Có những em có đủ khả năng để học lên tiếp, không có học, nhưng có những em mà do cái điều kiện hoàn cảnh.
Do điều kiện này thì các em nên đi vào học nghề ngay.
Để mà đi vào cuộc sống lao động, giải quyết những vấn đề của địa phương của mình.
Hiện nay chúng ta đang theo cái dùng gọi là one size fits all.
Tức là tất cả mọi người do vào trong cái hoặc trường công lập.
Có đây là ngoài trường ngoài công lập và trường nghề, đúng không?
Nhưng trong trường công lập thì phải có đa dạng.
Ví dụ như các em có thể không giỏi về toán, về văn.
Nhưng các em giỏi về các cái khả năng về thể dục.
Vì vậy nên là giáo dục phải mở ra nhiều cơ hội cho các em.
Năm học này, tỉnh Ninh Thuận cùng lúc áp dụng 3 hình thức tuyển sinh.
Do tỷ lệ chọi đầu vào ở một số huyện thấp.
Nên đã không tổ chức thi để giảm bớt tốn kém cho người dân và xã hội.
Cũng như khơi luồng thí sinh vào các trường đào tạo nghề.
Ngay từ cấp ba.
Điều này sẽ tránh câu chuyện mỗi môn một điểm vẫn đỗ vào các trường cấp 3 công lập như hiện nay.
Trong bốn đặc điểm của giáo dục thế kỷ 21.
Thì đặc điểm thứ tư là cá thể hóa việc học.
Có nghĩa là với khả năng học tập các môn văn hóa của những cá nhân chỉ giới hạn ở mức thấp.
Thì cần có kênh học tập riêng ngay từ đầu để không lãng phí thời gian đào tạo.
Đồng thời thế mạnh là gì thì được quyền học tập và phát huy thế mạnh đó.
Và thực tế là đã có không ít cá nhân vươn lên thành người từ những lớp học không chính quy như thế.
Năm 1992, Chớ A Páo, một người con của xã Xà Hồ, đã được tham gia học lớp xóa mù chữ ngay tại bản.
Từ một người không biết chữ và trở thành người có học hành đào tạo qua các trường lớp.
Chớ A Páo đã được người dân tín nhiệm bầu giữ các chức vụ từ.
Thôn bản đến cấp ủy, chính quyền xã.
Cái việc xóa mù chữ ở thôn bản cho người Mông là đặc biệt quan trọng.
Và có những người có thể người ta có nhờ tình hăng học và có thể người ta có phát triển được.
Thì từ những cái học xóa mù chữ có thể trở thành người lãnh đạo được.
Cũng giống như Chớ A Páo.
chớ ảp báo nói việc xóa mùa chữ ở thôn bản cho người mông là đặc biệt quan trọng
Quân sự năm 2006, anh đã quyết tâm học lại chương trình phổ thông từ lớp 6 cho đến lớp 12 tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Sapa.
Với quyết tâm thay đổi cuộc đời mình, sau những trải nghiệm thực tế, Phan Văn Đại đã từng bước hoàn thành mục tiêu do mình đặt ra.
Nhờ có các chương trình liên kết đào tạo mà ngay cả khi học đại học, Phan Văn Đại cũng được học ngay tại trung tâm giáo dục thường xuyên của tỉnh nhà.

phan văn đại đã từng bước hoàn thành mục tiêu do mình đặt ra

Với việc nhận đào tạo nghề miễn phí cho nhiều người khuyết tật ở các vùng miền khác nhau, tiệm tóc này đã giúp họ có thêm niềm tin, động lực để hiện thực hóa ước mơ của mình. Tôi có xin làm ở nhiều chỗ, mọi người nói chuyện với nhau tôi không hiểu, tôi bị đuổi rất nhiều. Sau đó đọc thông tin có anh Thành dạy nghề.
Tôi xin bố mẹ đến đây học. Tôi đã học được rất nhiều, học nghề và những bài học quý giá về nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Tôi nghĩ là sẽ đến với anh Thành để học được những kiến thức và có thể tự làm chủ một cửa hàng để cuộc sống ổn định hơn.
Khi mà đã có được nghề nghiệp thì các bạn sẽ vững vàng hơn trong cuộc sống.
Tôi hy vọng mô hình của tôi sẽ được nhân lên ở nhiều nơi.
Và chính những bạn là học viên của tôi sau này sẽ là những người thầy để truyền đạt lại những kiến thức.
Để từ đó những người bạn khuyết tật khác có thể kết nối gần hơn.
Xu hướng khuyến khích mọi người tự học, học tập suốt đời đang được nhiều quốc gia, nhiều tổ chức trên thế giới theo đuổi.
Bước vào thế kỷ 21, việc tự học sẽ tồn tại.
Như một trong những kỹ năng sống mà con người không thể thiếu.
Và đồng thời giá trị đó giúp cho mỗi cá nhân tự khẳng định chính mình trong xu thế nhảy vọt của thời đại công nghệ thông tin.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.